Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục đưa vụ án trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Tại các tỉnh phía Nam ra xét xử sơ thẩm.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tiến hành luận tội đối với 74 bị cáo.
Để xác định hành vi và mức độ sai phạm của từng bị cáo trong vụ án này.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định các bị cáo Đào Ngọc Viễn, Phan Thanh Hữu Viễn.
Và Phùng Danh Thoại, nguyên trưởng phòng xăng dầu thuộc Cục Hậu cần, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Gặp nhau bàn bạc việc góp vốn buôn lậu xăng từ Singapore đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Từ đầu tháng 3 năm 2020 đến đầu tháng 2 năm 2021, Viễn và đồng phạm đã vận chuyển vào Việt Nam.
Gần 200 triệu lít xăng, giá trị gần 2,6 ngàn tỷ đồng.
Thu lợi bất chính gần 47 tỷ đồng, Hữu thu lợi hơn 156 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Viễn còn cùng Nguyễn Minh Đức, chủ công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Vượng Đạt.
Thành phố Hải Phòng, cùng góp vốn tổng cộng hơn 49 tỷ đồng mua tàu vận chuyển và buôn lậu xăng.
Tại tỉnh Khánh Hòa. Đức được hưởng lợi hơn 1,5 tỷ đồng.
Xăng sau khi về Việt Nam, Hữu sẽ đưa bán lại cho Tứ và Trần Thị Thanh Vân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vân Trúc tỉnh Bình Dương.
Tứ mua hơn 160 triệu lít xăng, thu lợi bất chính gần 48 tỷ đồng.
Còn Vân mua hơn 35 triệu lít xăng, thu lợi gần 18 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi thỏa thuận góp vốn, phương thức vận chuyển.
Giao nhận xăng, hình thức thanh toán, tiền lợi nhuận như cáo trạng đã truy tố.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến tháng 12.
Đồn biên phòng Sông Đốc.
Bộ đội Biên phòng Cà Mau cho biết đơn vị vừa phát hiện bắt quả tang một tàu đánh cá cải hoán.
Đang vận chuyển lượng lớn dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đang chỉ đạo cơ quan nghiệp vụ.
Phối hợp đồn biên phòng Sông Đốc điều tra làm rõ.
Trước đó, trong khi tuần tra bảo vệ chủ quyền vùng biển.
Lực lượng tuần tra của đồn biên phòng Sông Đốc đã phát hiện tàu KG 94117 TS.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên tàu có nhiều khoang hầm.
Chứa chất tinh thể lỏng có mùi dầu và nhiều dụng cụ dùng để bơm hút dầu.
Như là máy bơm, đồng hồ đo số lượng, ống nhựa loại lớn dùng để bơm hút dầu.
Thuyền trưởng cho biết đó là dầu đeo, số lượng khoảng 15.000 lít.
Nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng tử mua bán dầu và nguồn gốc.
Lực lượng làm nhiệm vụ đưa người, phương tiện về cửa biển sông Đốc để điều tra làm rõ.
Dùng biển số giả trà trộn vào một dãy.
Trọ để chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Anh Hùng, 41 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu truy xét bắt giữ khẩn cấp về hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 16 tháng 11, Hùng điều khiển xe máy dạo quanh khu vực đường Hoàng Văn Thái.
Khi đến một dãy trọ phát hiện phòng trọ số 1 sơ hở, khóa cửa lỏng lẻo.
Nên Hùng phá khóa, lẻn vào, lấy đi một ba lô chứa một laptop hiệu Dell.
Vừa định rời đi phát hiện có một thanh niên đang nhìn mình, tưởng bị phát hiện.
Tùng lấy đá ném về phía thanh niên rồi cầm ba lô tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Hùng thừa nhận vì không có việc làm ổn định nên dạo quanh các khu trọ ở quận Liên Chiểu.
Thấy sơ hở thì thực hiện việc chiếm đoạt tài sản.
Được biết, Hùng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Về địa phương chưa lâu thì tiếp tục tái phạm.
Manh động xông vào phòng trọ, trói tay chân của hai nữ sinh viên để cướp tài sản rồi bỏ trốn.
Đối tượng Hồ Thanh Hải đã bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng truy lùng và bắt giữ chỉ sau 6 giờ gây án.
Chiều ngày 10 tháng 11, tại phòng trọ nằm sâu trong một con hẻm nhỏ trên đường Phan Thanh.
Hai nữ sinh viên của một trường đại học trên địa bàn bị một thanh niên lạ mặt xông vào.
Dùng dao khống chế, nhốt vào phòng vệ sinh và cướp tài sản.
Gồm một laptop, hai điện thoại di động. Khi hắn vào thì hắn hỏi con mô tên Thương thì tụi em kêu là tụi em không biết. Xong cái hắn mới bước vô phòng thì em mới la làng lên. Xong hắn mới cầm con dao bấm ra đe dọa tụi em. Thì lúc đó là tụi em mới không nói gì hết nữa. Rồi hắn vô xin tiền, với cả tụi em không có tiền thì hắn mới xin điện thoại. Xong hai đứa không cho.
Mới trói tay, trói chân, bịt miệng lại, đẩy vô nhà tắm. Hắn chắn cửa lại, ngoài này hắn tự lục xong rồi hắn tẩu thoát. Lúc đó thì tụi em rất là hoảng loạn, không biết làm gì cả. Một cuộc họp khẩn tại Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng được triệu tập.
Một đối tượng từng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp và cướp giật tài sản được đưa vào diện nghi vấn.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, một tổ trinh sát được lệnh xuất phát vào Nam theo dấu di chuyển của đối tượng.
Chúng tôi xác định được hình ảnh của đối tượng xuất hiện tại một cái quán cơm.
Thì từ thông tin của rà soát khu vực những người ở quán cơm thì chúng tôi nhận định là đối tượng lên xe một chiếc xe tuyến Quảng Ngãi đi thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ngay lập tức là tổ công tác tiếp tục truy đuổi theo cái biển số xe này và phối hợp với công an của một số đơn vị.
Đặc biệt là có sự phối hợp hỗ trợ rất tích cực của công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Cũng như là phòng cảnh sát giao thông của công an tỉnh Khánh Hòa.
Đến khoảng 12 giờ đêm, tức là gần 24 giờ ngày cùng ngày.
Thì chúng tôi phối hợp với công an địa phương đã đón, phát hiện, bắt giữ đối tượng.
Đối tượng tên là Hồ Thanh Hải, 33 tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Từng có 6 tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Đối tượng là khi thực hiện hành vi là.
Trùm kín mặt hết, biển số xe thì bẻ lại.
Nên hoàn toàn gần như là để xác định hướng đi di chuyển của đối tượng là rất là khó.
Nhưng mà với cái tinh thần là quyết tìm ra bằng mọi cách phải tìm và bắt được đối tượng.
Phải nói rằng là cái tinh thần máu lửa của anh em cảnh sát hình sự đầy trách nhiệm.
Đầy nhiệt huyết và rất là mưu trí, rất là xuất sắc để truy bắt được đối tượng.
Chính sự quyết tâm đến cùng và phối hợp chặt chẽ với công an.
Các địa phương, Hồ Thanh Hải đã bị công an quận Thanh Khê bắt giữ sau chưa đầy 6 giờ đồng hồ gây án.
Không quản khó khăn nguy hiểm, sự nỗ lực của mỗi trinh sát, điều tra viên đã mang đến thành công.
Nhanh chóng tìm lại được tài sản, góp phần củng cố niềm tin trong lòng nhân dân.
Chiều qua 17 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương thông tin đã bắt giữ đối tượng.
Trần Quốc Lập, chú tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 4 năm 2021, đối tượng Trần Quốc Lập lấy tên là Võ Tấn Tài.
Và tự giới thiệu đang công tác tại công an quận 8 tp Hcm với cấp hàm thượng tá để làm quen.
Với một phụ nữ tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương. Quá trình quen biết, nạn nhân có nhiều tiền.
Và đang có ý định mua đất xây nhà, đối tượng Lập nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền.
Do tin tưởng có tình cảm với Lập, nạn nhân đã đưa cho Lập số tiền hơn 1,68 tỷ đồng.
Để lập giữ tìm mua đất.
Lập đã chiếm đoạt được tiền rồi bỏ trốn, mất tích liên lạc.
Tại cơ quan công an, Trần Quốc Lập đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bản thân đối tượng làm nghề xe ôm tại khu vực huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Thưa quý vị, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa đấu tranh.
Bắt giữ 10 đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại nhà của Nguyễn Thị Mười.
Trú tại thôn Trường Mại, xã Tân Bình, thành phố Thái Bình.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Thái Bình bắt quả tang 10 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng là nữ đang có hành vi đánh bạc thắng thua bằng tiền dưới hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường thu giữ tổng số tiền trên 120 triệu đồng.
Công an tp Thái Bình đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.